Từ những người bạn sau cùng lại trở thành hung thủ và nạn nhân trong vụ án giết người.
Và đây là cái kết của không ít các cuộc nhậu quá chén.
Mới đây tại Đồng Nai cũng đã xảy ra vụ án tương tự.
Liên quan đến vụ án này, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm hình sự.
Tuyên phạt bị cáo Lê Văn Tiền, 49 tuổi, chú tỉnh Đồng Nai, 12 năm tù về tội giết người.
Theo cáo trạng vào ngày 20 tháng 2 năm 2016, Tiền cùng với anh Nguyễn Thái Hào, 40 tuổi.
Lê Hùng Minh, 51 tuổi, cùng chú tại thành phố Biên Hòa.
Và một số người bạn khác sau khi nhậu xong thì đi hát karaoke.
Tại đây, giữa Minh và Hào xảy ra mâu thuẫn xô xát.
Lúc này Hào gọi vợ và em trai là Nguyễn Tấn Đạt, chú tỉnh Đồng Nai đến để cùng đánh Minh.
Khi thấy cả nhóm xô sát, Tiền đã lấy cây gỗ đánh vào đầu Hào hai nhát gây thương tích 49% rồi bỏ trốn.
Đến tháng 12 năm 2021, Tiền bị bắt giữ và bị khởi tố về hành vi giết người.
Riêng Đạt vào tháng 4 năm 2016 đã chết do bệnh lý nên không bị xử lý.